Chào mừng quý vị khán giả đang theo dõi tin tức mới nhất về tình dịch Covid-19 trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây, số lượng ca mắc COVID-19 mới tại một số quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh tăng mạnh.
Đặc biệt là các ca mắc mới tại huyện Nhà Bè, huyện Bình Chánh.
Phần lớn các ca mắc mới tại đây đều liên quan tới các khu công nghiệp đông người.
Trước diễn biến phức tạp đó, thành phố đã có những chỉ đạo gì trong phòng chống dịch?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Mới đây, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC cho biết.
HCDC ghi nhận tổng số ca bệnh COVID-19 cộng dồn tại huyện Nhà Bè là 2.551 ca chỉ trong vòng vài ngày.
Trong đó có 1.750 ca khẳng định bằng xét nghiệm RT-PCR và 801 ca xác định bằng xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Theo đánh giá của huyện Nhà Bè, đa phần các ca bệnh COVID-19 được phát hiện là công nhân làm việc.
Tại hai khu công nghiệp lớn là Hiệp Phước, Long Hậu và đang ở trọ trên địa bàn huyện.
Hiện huyện Nhà Bè có 770 ca bệnh COVID-19 đang được cách ly và điều trị tại nhà.
Huyện này cũng ghi nhận 395 ổ dịch hộ gia đình và 19 ổ dịch cộng đồng.
Việc cấp phát các túi thuốc A, B và C cũng được huyện Nhà Bè thực hiện kịp thời.
Riêng túi thuốc C, huyện đã cấp phát 100% số lượng.
Nhà Bè hiện có 7 trạm y tế lưu động do lực lượng quân y hỗ trợ, quản lý và chăm sóc F.
Tuy nhiên đến cuối tháng 11 năm 2021, lực lượng quân y sẽ ngưng hỗ trợ cho địa phương. Phó Giám đốc Sở Y tế tp.
Hồ Chí Minh Nguyễn Hoài Nam nhận định, huyện Nhà Bè có nhiều khu công nghiệp, lại có cảng biển, biến động dân cư cao nên nguy cơ xảy ra dịch bệnh sẽ cao.
Áp lực của huyện Nhà Bè cũng là áp lực chung, tương tự như đối với các quận huyện có khu công nghiệp đóng trên địa bàn.
Trong bối cảnh công nhân cư ngụ tập trung tại các khu trọ là nguồn lây nhiễm nguy cơ cao.
Đòi hỏi phải có biện pháp kiểm soát dịch chặt chẽ tại các khu công nghiệp và khu nhà trọ công nhân.
Trong khi đó, huyện Bình Chánh hiện ghi nhận 6.201 ca f từ đầu tháng 10 đến nay.
F cao nhất thuộc ba xã Vĩnh Lộc A, Phạm Văn Hai và Lê Minh Xuân do sự hoạt động trở lại của các khu công nghiệp tại đây.
Đa số các ca bệnh nằm trong các khu nhà trọ và đã được xử lý theo đúng quy định.
Với số lượng các ca mắc COVID-19 tăng liên tục trong các khu công nghiệp.
Cùng với việc triển khai kế hoạch thích ứng linh hoạt, an toàn trong phòng chống dịch.
Sở Y tế vừa ban hành và các đơn vị đã thực hiện quy trình phát hiện, xử lý, điều trị F0 ngay tại cơ sở sản xuất.
Qua một tháng triển khai sống chung an toàn với dịch covid mười chín.
Ngành y tế tp hcm ghi nhận có khoảng 50 ca f được phát hiện mỗi ngày tại các doanh nghiệp.
Trong các khu công nghiệp, khu chế xuất, khu công nghệ cao.
Đa số F trong số này là thể nhẹ và đã được tiêm đủ hai liều vaccine phòng covid mười chín.
Từ thực tế này, Sở Y tế tp hcm đã ban hành văn bản hướng dẫn phòng dịch sát với thực tế.
Cụ thể, từ mùng 1 tháng 11, doanh nghiệp phải thành lập tổ y tế để theo dõi sức khỏe người lao động.
Giám sát sự tuân thủ các quy định phòng chống dịch, phát hiện xử lý f.
Tổ y tế bao gồm các nhân viên y tế cơ hữu của đơn vị hoặc do đơn vị ký hợp đồng với các cơ sở y tế.
F được phát hiện thông qua việc theo dõi sức khỏe hàng ngày của người lao động.
Và qua công tác xét nghiệm nhanh kháng nguyên với người có triệu chứng.
Người có yếu tố dịch tễ, xét nghiệm ngẫu nhiên.
Khi phát hiện F tại doanh nghiệp, sẽ xử lý theo quy trình 4 bước.
Về việc theo dõi trường hợp F1, trường hợp doanh nghiệp có hơn 80 người lao động được tiêm đủ liều vaccine.
thì được tiếp tục lao động, xét nghiệm lại vào ngày mùng 3, mùng 7 và tiếp tục mỗi 7 ngày.
Cho đến khi không còn phát hiện ca f.
Khai báo sức khỏe mỗi ngày và xét nghiệm ngay khi có triệu chứng.
Thực hiện các biện pháp phòng ngừa lây nhiễm cho người ở cùng nhà, nhất là người có nguy cơ cao.
Hạn chế tối đa giao tiếp với bên ngoài cho đến khi kết thúc thời gian theo dõi.
Trường hợp cơ sở sản xuất có dưới 80 người lao động tiêm đủ liều vaccine.
Đối với người lao động chưa được tiêm vaccine đủ liều thì cách ly 14 ngày tại nhà nếu có đủ điều kiện.
Hoặc tại cơ sở cách ly xét nghiệm lại vào ngày thứ 14.
Đối với trường hợp F1 đã tiêm vaccine đầy đủ thì xử lý như trường hợp F1 của cơ sở sản xuất.
Có hơn 80% người lao động đã tiêm đủ vaccine.
Thưa quý vị, trước tình hình căng thẳng của dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh, khi mà các ca nhiễm mới tăng liên tục.
Thành phố Hồ Chí Minh đã cấp rút lập các đội phản ứng nhanh, kích hoạt 40 trạm y tế lưu động.
Với y bác sĩ do các trung tâm y tế quận huyện và bệnh viện đảm trách.
Theo Sở Y tế tp hcm, đây là những hoạt động.
Triển khai đối với các địa bàn quận huyện có số ca mắc mới tăng cao.
Các bệnh viện công lập và bệnh viện tư nhân lập danh sách bác sĩ, điều dưỡng dự bị.
Tham gia trạm y tế lưu động trước ngày tám tháng mười một, sẵn sàng hỗ trợ quận huyện chăm sóc.
và quản lý f tại nhà khi được điều động.
Luân phiên bác sĩ, điều dưỡng để công tác tại các bệnh viện giã chiến thành phố.
Đặc biệt là bệnh viện giã chiến ba tầng. Củng cố và duy trì đơn vị hoặc khoa covid mười chín.
Để sẵn sàng tiếp nhận f.
Các bệnh viện tầng 3 sẵn sàng tiếp nhận bệnh nhân chuyển lên từ tuyến dưới.
Lãnh đạo ngành y tế tp hcm cũng yêu cầu các bệnh viện chuẩn bị nhân sự sẵn sàng.
Chi viện cho các tỉnh Tây Nam Bộ chống dịch.
Các trung tâm y tế, trạm y tế tiếp tục quản lý f trên địa bàn.
Tuân thủ quy trình xử lý f tại cộng đồng, cơ sở sản xuất, kinh doanh, cơ sở y tế.
Mỗi nhân viên y tế là một tuyên truyền viên về phòng chống dịch.
Người dân ý thức và tuân thủ 5K, phát hiện sớm khi có triệu chứng để điều trị kịp thời.
Tăng cường tầm soát người đến khám chữa bệnh tại các bệnh viện.
Người mắc covid mười chín có dấu hiệu chuyển nặng, cần thở oxy hoặc hỗ trợ hô hấp.
Được chuyển đến các bệnh viện hồi sức covid mười chín như trung tâm icu của Trung ương Huế.
Bệnh viện Chợ Rẫy, Quân y 175, Bệnh nhiệt đới, hồi sức covid mười chín.
Giã chiến điều trị covid mười chín Phước Lộc, giã chiến thu dung điều trị 3 tầng số 14, số 16.
Để được điều trị kịp thời.
Bên cạnh việc kích hoạt các trạm y tế lưu động.
Tp hcm lập các đội phản ứng nhanh nhằm điều tra và kiểm soát dịch.
Các đội này do Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật HCDC đảm trách.
Đội phản ứng nhanh của HCDC có mặt tại xã Tân Thới Thượng và Bà Điểm.
Huyện Hóc Môn, khi số ca dương tính ở địa phương này đang có chiều hướng gia tăng.
Hai xã tiếp giáp với quận huyện tỉnh khác, có nhiều khu công nghiệp và nhà trọ, dân cư đông.
Đội phản ứng nhanh hướng dẫn trạm y tế cách thức thống kê số liệu f.
Theo hộ gia đình, tổ, ấp nhằm dễ dàng quản lý và xác định điểm nóng.
Cũng như kiểm soát diễn tiến dịch.
Cách ly tại nhà được cấp túi thuốc và túi an sinh, treo bảng cách ly tại hộ gia đình.
Đồng thời địa phương tổ chức xét nghiệm nhanh kháng nguyên để đánh giá mức độ dịch.
Từ đó khoanh vùng khu vực liên quan trong phạm vi hẹp nhất.
Liên tục giám sát những điểm nóng và diễn tiến ổ dịch cộng đồng.
Để có biện pháp xử lý phù hợp.
Trước đó, Sở Y tế tp hcm phối hợp với Cục Quân y điều động 15 trạm y tế lưu động.
Từ quận Bình Tân để tăng cường cho huyện Hóc Môn.
Trung tâm hồi sức của Bệnh viện Trung ương Huế và Bệnh viện Giã chiến số 14 hội trần.
Hỗ trợ tiếp nhận f nặng cho bệnh viện huyện Hóc Môn.
Sau hơn một tháng thực hiện chỉ thị 18 của Ủy ban nhân dân tp hcm.
Về kiểm soát, điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch.
Và từng bước phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Tình hình dịch bệnh thành phố tạm ổn định nhưng vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ diễn biến phức tạp.
Theo Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm Nguyễn Văn Vĩnh Châu.
Nguyên nhân tiềm ẩn nguy cơ bùng dịch là sau khi gỡ bỏ giãn cách xã hội.
Người dân tiếp xúc nhiều hơn, nếu không tuân thủ nguyên tắc 5K.
Thì số ca nhiễm mới còn tăng lên nữa.
Độ phủ vaccine tại tp hcm khá cao.
Nhưng người từ các tỉnh trở về thành phố làm việc đang tăng lên.
Nếu họ chưa tiêm vaccine, nguy cơ tăng ca mắc mới, trở nặng và nhập viện.
Sau khi gỡ bỏ giãn cách xã hội.
Số lượng người từ các tỉnh trở về tp hcm làm việc ngày càng tăng lên.
Vì vậy, đối với người đến hoặc về tp hcm từ địa phương có dịch cấp độ 4 hoặc cách ly y tế.
Sở Y tế đã đưa ra những hướng dẫn giám sát y tế.
Không xét nghiệm COVID-19 đối với việc đi lại của người dân.
Đề nghị chỉ xét nghiệm người từ vùng dịch cấp độ 4 đến tp hcm.
Theo đó, khi đến hoặc về thành phố Hồ Chí Minh.
Phương có dịch ở cấp độ 4, người dân cần tự giác báo ngay với cơ quan y tế.
Trạm y tế phường, xã, thị trấn hoặc trung tâm y tế quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Đồng thời, căn cứ thông tin về cấp độ dịch của các địa phương.
Được công bố trên cổng thông tin điện tử của Bộ Y tế.
Nếu xác định là người đi từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch phường xã thị trấn sẽ quyết định biện pháp giám sát y tế phù hợp.
Theo Sở Y tế tp hcm, về nguyên tắc chung.
Không chỉ định xét nghiệm covid mười chín đối với việc đi lại của người dân.
Chỉ thực hiện xét nghiệm đối với trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ bốn.
Hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa.
Và các trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ từ địa bàn có dịch ở cấp độ ba.
Trong suốt thời gian tự theo dõi sức khỏe hoặc cách ly.
Những trường hợp đến hoặc về tp hcm từ địa phương khác.
Luôn phải thực hiện nghiêm thông điệp 5K.
Nếu có dấu hiệu bất thường với sức khỏe như ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác.
Cần thông báo ngay cho cơ quan y tế địa phương để được lấy mẫu xét nghiệm.
Và thực hiện các biện pháp phòng dịch theo quy định.
Cụ thể, đối với những người đã tiêm đủ hai mũi vaccine covid mười chín.
Thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều của cơ quan có thẩm quyền cung cấp.
Hoặc là f đã khỏi bệnh trong vòng 6 tháng.
Tính đến thời điểm về đến địa phương, giấy ra viện hoặc giấy xác nhận khỏi bệnh.
Thì tự theo dõi sức khỏe tại nhà, tự cách ly tại nơi cư trú 7 ngày.
Kể từ ngày về địa phương và xét nghiệm covid mười chín một lần vào ngày đầu tiên.
Đối với những người chưa tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Thực hiện cách ly tại nhà, nơi cư trú 14 ngày kể từ ngày trở về.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Thực hiện xét nghiệm covid mười chín vào ngày đầu tiên, ngày thứ bảy và ngày thứ 14.
Theo Sở Y tế, hướng dẫn này nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đến hoặc về tp hcm.
Nhưng vẫn đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Thưa quý vị.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình COVID-19 trên địa bàn tp hcm.
Tỉnh ủy, các ban ngành vẫn đang dốc hết sức mình để phòng chống dịch một cách hiệu quả nhất.
Xây dựng và đưa ra những kịch bản, phương án thích hợp với mọi tình huống.
Kính mong quý vị hãy chú ý giữ gìn sức khỏe, tuân thủ nghiêm ngặt quy định 5K trong phòng chống dịch.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.